Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 18 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca mắc COVID-19 mới. Đó là những công dân đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 18 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca mắc COVID-19 mới, đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Quảng Ninh, Khánh Hòa và Tiền Giang.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.134 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.031 ca, số ca còn đang điều trị là 68 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.515 người.